Trong chiều nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp Tổng thống Ireland Michael D. Higgins.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị ngài Tổng thống và Quốc hội Ireland thúc đẩy EU sớm ký chính thức và phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do với Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng việc hiệp định sớm được ký chính thức và phê chuẩn sẽ tạo khuôn khổ thuận lợi, đẩy mạnh hợp tác thương mại đầu tư giữa Việt Nam và Ireland trong thời gian tới.
Hiện kim ngạch thương mại giữa Việt Nam và Ireland trong 9 tháng đầu năm 2016 đang tăng trưởng mạnh mẽ, đạt 798 triệu đô la Mỹ, gấp 3 lần so với cùng kỳ năm 2015.
Tuy nhiên, đầu tư của Ireland tại Việt Nam còn thấp, mới đạt 20,7 triệu đô la Mỹ, đứng thứ 67 trên 115 nước và vùng lãnh thổ có đầu tư tại Việt Nam.
Cũng tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội bày tỏ mong muốn Ireland tiếp tục hỗ trợ Việt Nam xây dựng các chương trình giáo dục đào tạo chất lượng cao trong các lĩnh vực thế mạnh của Ireland như tài chính, luật, công nghệ cao.
Hỗ trợ đào tạo tiếng Anh cho Việt Nam.
Về phần mình, bày tỏ vinh hạnh là nguyên thủ quốc gia đầu tiên của Ireland sang thăm Việt Nam, cũng là lần thứ hai trở lại Việt Nam sau 19 năm.
Tổng thống Michael Higgins chia sẻ với Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân về kết quả của cuộc hội đàm với Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Tổng thống cho biết, hai nhà lãnh đạo đã chứng kiến rất nhiều lễ ký kết văn kiện thỏa thuận hợp tác giữa các bộ ngành, doanh nghiệp và các cơ sở đào tạo của hai nước trong các lĩnh vực.
Cho rằng đây là tín hiệu tốt đẹp về quan hệ chính trị của hai nước.
Tổng thống Michael Higgins cũng cho biết thêm, Ireland luôn chào đón và sẽ xem xét để giảm bớt các rào cản về thị thực để tăng cường thu hút số lượng sinh viên Việt Nam sang học tập tại Ireland.